Nắng nóng đang diễn ra tại các tỉnh thành ở phía đông Bắc Bộ.
Khiến cho cảm giác oi bức, nắng gắt hiện hữu rõ rệt.
Thế nhưng tình trạng này sẽ chấm dứt từ đêm nay.
Khi mà hình thế gây mưa là rãnh thấp.
Và hội tụ gió trên cao sẽ hoạt động và gây mưa cho khu vực này.
Trong mưa rông còn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra lốc xoáy hay là gió giật mạnh.
Tuy nhiên nhiệt độ sẽ giảm hẳn.
Cao nhất trong 3 ngày tới giao động là từ 30 đến 33 độ.
Trời mát mẻ và dễ chịu.
Không chịu nắng nóng như ở phía đông.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ vẫn có kiểu thời tiết là nắng mưa đan xen trong ngày.
Nên nhiệt độ trưa chiều cũng không quá cao.
Nhưng tối và đêm nay thì mưa rông cũng sẽ xuất hiện trên khu vực.
Do ảnh hưởng của các hình thế gây mưa.
Nhiệt độ sẽ giảm trong 3 ngày tới.
Trưa chiều mai giao động là từ 30 đến 33 độ.
Và 2 ngày sau sẽ giảm nhẹ là còn 29 đến 32 độ.
Không được mát mẻ.
Như ở Bắc Bộ, các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Đang có nắng nóng diện rộng.
Trong đó vùng nóng nhất là khu vực vùng núi phía Tây.
Thừa Thiên Huế.
với nhiệt độ chạm mức là 38 độ.
Các nơi khác nhiệt độ phổ biến là từ 35 cho đến 36 độ.
Thời tiết này đang gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Trong khi dịch bệnh chưa được kiểm soát.
Khu vực còn lại từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Cũng có kiểu thời tiết là nắng nóng.
Tuy nhiên thì nắng nóng gay gắt.
Tập trung tại các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào cho đến Phú Yên.
Còn tại Nam Trung Bộ thì cường độ nắng có phần giảm bớt.
Do chiều tối xuất hiện mưa rông giải nhiệt.
Nhiệt độ trưa chiều giao động là từ 33 đến 36 độ.
Phía Bắc có nơi còn cao hơn.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên.
Gió mùa Tây Nam vẫn duy trì về cường độ.
Vì thế trong chiều tối và đêm nay.
Cũng như trong 3 ngày tới.
Sẽ tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Với lượng mưa là trên 50.
Cảnh báo trong mưa rông.
Có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh.
Do có mưa.
Nên nhiệt độ trưa chiều không cao.
Phổ biến là từ 28 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành ở phía Nam.
Nơi đây cũng đang có mưa rông diện rộng.
Với lượng lớn gây ảnh hưởng đến công tác.
Phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Trong mưa rông còn kèm.
Theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là rông lốc hay là gió giật mạnh.
Về tình hình nhiệt độ trong 3 ngày tới.
Đều duy trì trong ngưỡng là từ 30 đến 33 độ.
Vào thời điểm trưa chiều.